Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa thông báo điều chỉnh tăng giá xăng dầu áp dụng từ 16 giờ ngày hôm nay.
Cụ thể là xăng E5 RON 92 có giá là 23.110 đồng một lít, tăng 1.427 đồng một lít.
Xăng RON 95 niêm yết là 24.338 đồng một lít, tăng 1.459 đồng một lít.
Dầu diesel có giá 18.716 đồng một lít, tăng 1.171 đồng một lít.
Dầu hỏa 17.637 đồng một lít, tăng 1.015 đồng một lít.
Dầu ma rút có giá là 17.210 đồng một kg, tăng 113 đồng một kg.
Như vậy là giá xăng thời gian qua đã liên tục tăng theo mức biến động của giá dầu thế giới.
Hiện giá xăng đã tăng khoảng 6.500 đồng so với thời điểm đầu năm nay.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại